Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Điểm tựa tương lai của kênh truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, chính sách bảo hiểm y tế hộ gia đình là một trong những chính sách ưu việt của Đảng và Nhà nước ta.
Nhằm mở rộng độ bao phủ đối tượng thụ hưởng.
Với dân số chiếm khoảng 50% làm nghề nông lâm ngư nghiệp, nghề tự do ở các huyện trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
Nên tỷ lệ người dân tham gia bảo hiểm y tế trong năm 2016 mới chạm ngưỡng cửa là 70%.
Để có thể hiểu rõ hơn nguyên nhân vì sao người dân chưa mặn mà tham gia mua thẻ bảo hiểm y tế.
Và tháo gỡ vấn đề này ra sao? Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
An Dương là một huyện thuần nông của thành phố Hải Phòng.
Hiện nay vẫn còn 50% người dân ở một số xã là làm nông nghiệp.
Chăn nuôi nhỏ lẻ, trồng cây cảnh nên thu nhập đời sống nhân dân còn khó khăn.
Trình độ dân trí chưa được đồng đều, dẫn đến việc tuyên truyền.
Vận động người dân tham gia mua thẻ bảo hiểm y tế còn gặp nhiều khó khăn.
Bất cập về vấn đề là tuyên truyền trong cái vấn đề mua bảo hiểm y tế và bảo hiểm xã hội.
Thì ở trong dân của chúng tôi thì chúng tôi thứ nhất là.
Tuyên truyền thì nhiều hộ dân trong xã đấy là cũng chưa hiểu rõ được cái vấn đề.
Là mua bảo hiểm y tế và bảo hiểm xã hội, đặc biệt là cái bảo hiểm y tế đấy.
Thì những cái tầng lớp mà trẻ đấy thì họ nói là trẻ trẻ khỏe là họ không tham gia.
Gia đình chị Băng ở thôn Đông Quy, xã Lê Lợi.
Chủ yếu sống bằng nghề trồng đào và làm ruộng nên kinh tế còn khó khăn.
Nhưng chị lại là hộ gia đình.
Tham gia bảo hiểm y tế nhiều năm nay.
Trong gia đình có 4 thành viên, nhưng chị đã cố gắng duy trì mua thẻ bảo hiểm y tế cho chị và con trai.
Với hai thành viên còn lại chưa tham gia vì điều kiện kinh tế hạn hẹp.
Từ ngày 1 tháng Giêng năm 2015, Luật Bảo hiểm y tế sửa đổi và thực thi.
Về quy định số tiền đóng bảo hiểm y tế được giảm từ người thứ hai trong gia đình trở đi.
Giảm lần lượt còn 70%, 60% và 50% so với mức đóng của người thứ nhất.
đó là một lần lượt
Đây cũng là niềm vui dành cho gia đình chị Băng.
Chị đã có điều kiện tham gia mua thẻ bảo hiểm y tế cho tất cả thành viên.
Tôi là có 4 thành viên nhưng mà đã có hai người mua bảo hiểm rồi, còn hai người là chưa mua bảo hiểm.
Coi như là bây giờ là nhà tôi thì cũng là khó khăn, thế mà coi như nếu mà mua cả bốn thành viên thì nó là khó khăn về cái kinh tế đấy.
Vừa rồi là bên bảo hiểm y tế của huyện đã về đã tuyên truyền.
Coi như là cứ mức mà một người thì mua, ví dụ nó là đi 650.000 đồng.
Thế nhưng người thứ hai thì mức giảm đi và người thứ ba và đến người thứ tư thì là lại được mức giảm đi.
Thì tôi nghe như thế thì cũng là có thể để cho những người khó khăn có khả năng là mua được cả.
Khác với gia đình chị Băng thì anh Quang ở xã An Hưng lại có mô hình kinh tế VAC thu nhỏ.
Đây cũng là thu nhập chính cho năm thành viên trong gia đình.
Anh bận rộn với việc chăm sóc ao cá, cây cảnh.
Mới đầu bản thân anh cũng e rè và không mặn mà lắm vì vẫn chưa quen với việc phải mua bảo hiểm y tế.
Bởi lẽ nếu mua bảo hiểm y tế theo hộ gia đình.
Người đầu tiên sẽ mua với giá 4,5% mức lương cơ sở, tương đương 621.000 đồng.
Như vậy, với hộ gia đình có 5 người tham gia bảo hiểm y tế.
Phải đóng khoảng gần 2 triệu đồng một năm, tức khoảng 33.000 đồng một tháng.
Nhưng việc bỏ ra cùng lúc.
Một số tiền khá lớn để mua bảo hiểm y tế đối với gia đình anh là chuyện không đơn giản.
Nhưng nhờ có sự vào cuộc kịp thời của Bảo hiểm xã hội huyện An Dương.
Các cán bộ trực tiếp vận động và tuyên truyền.
Anh đã hiểu được lợi ích mà thẻ bảo hiểm y tế mang lại cho anh và gia đình.
Tôi tham gia bảo hiểm được mấy năm rồi.
Về cái lợi ích của bảo hiểm này thì tất nhiên là nó rất nhiều lợi ích.
Cái nhất là khi mình ốm đau đi viện thì sẽ được cái chính sách bảo hiểm chi trả đãi ngộ.
Rất kịp thời mà đầy đủ.
Đấy là cái việc mà đỡ về cái viện phí mà khi mà gia đình gặp phải ốm đau hay là tai nạn rủi ro.
Thì cái điều đó bảo hiểm tham gia là mang lại rất nhiều lợi ích.
Thực tế, để tháo gỡ những bất cập cho các hộ gia đình và hướng tới lợi ích cộng đồng cho nhân dân.
Cần có sự vào cuộc của các cơ quan chức năng và cả hệ thống chính trị.
Trong đó, bảo hiểm xã hội huyện cần tích cực phối hợp sát sao với cấp xã, cấp thôn.
Để đẩy mạnh công tác tuyên truyền các nghị định, thông tư, các chính sách ưu việt về bảo hiểm y tế trên mọi hình thức.
Từ hội nghị, hội thảo, phát tờ rơi đến từng ngõ xóm.
Đồng thời, cử cán bộ tuyên truyền đến từng hộ dân, giúp người dân hiểu hơn về vai trò, lợi ích của bảo hiểm y tế.
Để chính sách an sinh xã hội đi được vào cuộc sống.
Những người mà nằm trong những diện hộ gia đình cũng chưa phải là khó khăn lắm.
Thế nhưng cái điều kiện gia đình có thể là.
Trong một hộ có từ 2 đến 4 người thì hiện nay mới tham gia được một và có khi là được hai.
Thì hiện nay còn những hộ còn lại thì cũng rơi vào là có cái thu nhập nó cũng không ổn định.
Dẫn đến là cái việc tham gia bảo hiểm y tế nó chưa được đầy đủ trong một hộ.
Và tới đây thì chúng tôi sẽ tiếp tục triển khai là sẽ mở rộng cái đối tượng này bằng phát triển tập trung vào những cái hộ làm nông nghiệp.
để giúp đỡ bảo hiểm y tế
Theo báo cáo quý 3 năm 2016, trên địa bàn huyện An Dương có hơn 746 người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Một chín mươi bảy người tham gia bảo hiểm y tế hộ gia đình, trong đó có 5.214 người có thẻ bảo hiểm y tế.
Với con số khiêm tốn như vậy, chỉ đạt được khoảng 70% so với kế hoạch đề ra.
Với con số 70% còn khiêm tốn trên, để thay đổi nhận thức của người dân trên toàn địa bàn.
tại các xã hội tự nguyện
Của huyện An Dương, Bảo hiểm xã hội thành phố phải hướng dẫn bảo hiểm xã hội huyện.
Tổ chức mạng lưới thu bảo hiểm y tế hộ gia đình tại các xã, thị trấn để tạo sự thuận tiện nhất cho người dân.
Đồng thời ký hợp đồng đại lý thu bảo hiểm y tế hộ gia đình của đối tượng tự đóng qua hệ thống bưu điện.
Nhằm giúp người dân có thêm một kênh tham gia bảo hiểm y tế một cách dễ dàng, thuận lợi.
Trong năm 2015 thì chúng tôi nhận làm đại lý cho Bảo hiểm xã hội huyện An Dương.
Thì cái bước đầu đầu năm 2015 thì cái thủ tục mà để cho nhân dân tham gia mua bảo hiểm y tế đấy.
Thì là cái tờ khai của hộ nhân dân thì cái khó khăn là còn phải có xác nhận của trưởng thôn.
Sau đó là Ủy ban nhân dân xác nhận phôto chứng minh thư, phôto sổ hộ khẩu.
Và nhân dân cũng chưa nắm được kỹ về các cái chế độ ưu đãi của bảo hiểm y tế.
Thế là bà con tham gia cũng còn thấp, mới dưới 70% số dân tham gia.

Được sự đồng thuận của các cấp các ngành.
Và đặc biệt là sự vào cuộc của các đoàn thể của xã và các chi hội của thôn.
Chúng tôi đã làm tốt công tác tuyên truyền trên các hệ thống truyền thanh của xã, của thôn.
Để đáp ứng quyền lợi thiết thực cho những người dân có thẻ bảo hiểm y tế trên toàn thành phố.
Bảo hiểm xã hội Hải Phòng đã phối hợp với Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Hải Phòng.
Để khám, chữa và điều trị theo đúng tuyến, đảm bảo quyền của bệnh nhân tham gia bảo hiểm y tế.
Tôi tham gia bảo hiểm thì không may bị bệnh này thì.
Vào nằm bệnh viện là được nhờ cái bảo hiểm y tế là được nhiều cái được giảm bớt gánh nặng cho gia đình.
Tại Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Hải Phòng, mỗi ngày bệnh viện khám cho khoảng 1.000 bệnh nhân.
Trong đó, số bệnh nhân có thẻ bảo hiểm y tế đến khám.

Với số lượng bệnh nhân đông đảo như vậy.
Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Hải Phòng luôn tích cực tăng cường số lượng đội ngũ các y, bác sĩ.
Để đảm bảo cho các bệnh nhân có thẻ bảo hiểm y tế được khám và điều trị tốt nhất.
Hiện tại Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Hải Phòng đang là cái điểm đến tin cậy của tất cả các bệnh nhân.
Cũng như là những bệnh nhân có thẻ bảo hiểm y tế.
Hàng ngày chúng tôi khám cho khoảng mỗi ngày chúng tôi bệnh viện khám cho khoảng 1.000 bệnh nhân.
Trong đó 70 đến 80%
bảy mươi tám mươi các bệnh nhân đến khám chữa bệnh tại bệnh viện đa khoa quốc tế hải phòng
Là đối tượng có thẻ bảo hiểm y tế.
Các bệnh nhân mà điều trị nội trú tại Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Hải Phòng.
Là những bệnh nhân trong diện hưởng bảo hiểm y tế.
Và chính vì thế nên bệnh viện cũng luôn tìm hiểu rất kỹ những chính sách của bảo hiểm y tế.
Để thực hiện cái thanh toán cho người bệnh.
Tuy nhiên, để phát triển đối tượng tham gia bảo hiểm y tế trong thời gian tới.
Cần phải thực hiện tốt hơn nữa công tác tuyên truyền.
Động chính sách.
Bảo đảm quyền lợi.
Lợi ích của người dân khi tham gia bảo hiểm y tế hộ gia đình.
Cần sự chung tay tăng cường tập trung.
Chỉ đạo quyết liệt của Bảo hiểm xã hội thành phố.
Bảo hiểm xã hội huyện An Dương và cả hệ thống chính trị.
Tích cực đẩy mạnh công tác tuyên truyền trên mọi hình thức.
Nhằm tạo được sự đồng thuận cao trong toàn dân.
Hướng tới quý tư năm hai nghìn.
Có 85% người dân có thẻ bảo hiểm y tế.
Và đến năm hai nghìn.
Có 90% người dân.
Trong toàn huyện có thẻ bảo hiểm y tế.